Sau khi khẩn trương khắc phục hậu quả vụ sạt lở nghiêm trọng xảy ra tại khu vực ven kênh Cái Rắn.
Quốc lộ 80 thuộc ấp Vĩnh Lân, xã Vĩnh Trinh, huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ. Vừa qua, lãnh đạo.
Thành phố cùng với các sở ngành chức năng đã đi kiểm tra tình hình sạt lở cũng như là thăm hỏi.
Động viên các và hỗ trợ người dân bị sạt lở.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ hỗ trợ mỗi hộ gia đình bị sạt lở 5 triệu đồng từ nguồn vận động doanh nghiệp.
Động viên người dân vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.
Lãnh đạo thành phố đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Thạnh sớm xem xét hỗ trợ nền tái định cư.
Cho các hộ dân tại khu dân cư dành cho người dân bị ảnh hưởng sạt lở theo quy định.
Đồng thời tăng cường kiểm tra toàn tuyến kênh Cái Sắn và có kế hoạch vận động các hộ dân giảm tải.
Di rời tài sản ra khỏi khu vực có nguy cơ sạt lở cao.
Trước đó, rạng sáng ngày 28 tháng 7, khi phát hiện nhiều vết nứt.
Chính quyền đã huy động lực lượng giúp dân di rời tài sản và sơ tán nên giảm thiểu tối đa thiệt hại và không có thương vong.